Thưa quý vị, trong cuộc gặp mặt với cộng đồng người Việt Nam sống tại Vương quốc Liên hiệp Anh và Bắc Ireland mới đây.
Một trong những nội dung mà Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã nhấn mạnh đó là mọi quyền lực đều thuộc về nhân dân.
Thủ tướng thẳng thắn khẳng định, tôi sẵn sàng đối thoại với bất cứ ai trên thế giới này về vấn đề nhân quyền.
Nhân quyền lớn nhất là lo cơm ăn áo mặc cho 100 triệu dân, không để ai thiếu ăn thiếu mặc, khi khó ăn, khi khó khăn, không ai bị bỏ lại phía sau.
Theo người đứng đầu chính phủ, muốn hòa bình, ổn định, phát triển thì phải có dân chủ, không áp đặt, không xuyên tạc.
Đó cũng là chính sách nhất quán của Việt Nam trong việc tôn trọng, bảo vệ và thúc đẩy quyền con người.
Cuối tháng 10 vừa qua, tòa án ở Việt Nam đã xét xử công khai và tuyên phạt các bị cáo là thành viên nhóm Báo Sạch tổng cộng 14 năm 6 tháng tù giam.
Theo khoản 2 điều 331 Bộ luật hình sự về hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Việc xử lý là đúng người, đúng tội, đúng pháp luật.
Quá trình xét xử, tranh tụng công khai, dân chủ.
Chính các luật sư cũng cho rằng việc truy tố các bị cáo là không oan sai vì có nhiều bài viết đã xâm phạm đến các cá nhân tổ chức.
Các bị cáo cũng đã nhận tội và tỏ ra ăn năn, ân hận.
Vậy nhưng những tổ chức phản động đứng ra kêu gọi, bảo vệ, bè lái vụ việc này.
Núp bóng tự do báo chí.
Bảo vệ nhân quyền để bóp méo, xuyên tạc, làm sai lệch bản chất vụ việc.
Nhằm chống phá, chính trị hóa các vụ việc hình sự này.
Tôi cho rằng là cần phải làm rõ cái việc là tự do ở đây là gì. Và tự do theo ý nghĩa.
Chung chung và tự do mang tính áp đặt một cái giá trị nó xa vời, nó không gắn với thực tiễn.

Cho rằng cái đánh giá đó là không có căn cứ. Chưa nói đến việc là đánh giá này là mang tính áp đặt và viển vông. Và chúng ta muốn đánh giá được hay không thì chúng ta phải có những cái số liệu, chứ không thể đánh giá một cách chung chung được.
Một số tổ chức có quan điểm tư tưởng chống phá Việt Nam như Ngôi nhà tự do, Freedom House.
Tổ chức phóng viên không biên giới RSF.
Tổ chức bảo vệ ký giả CPJ.
Tổ chức theo dõi nhân quyền HRW.
Đài Á Châu Tự Do RFA.
Đã lợi dụng vụ việc này đăng tải nhiều bài viết, hình ảnh xuyên tạc.
Vu cáo Việt Nam đàn áp tự do ngôn luận, tự do báo chí.
Vi phạm quyền con người, quyền tự do ngôn luận.
Thậm chí đưa ra báo cáo về nhân quyền mang tính chủ quan, phiến diện.
Đây không phải là lần đầu tiên tổ chức Freedom House đưa ra những đánh giá thiếu khách quan.
Sai sự thật, định kiến dựa trên những thông tin sai sự thật về Việt Nam.
Thực tế những cái nỗ lực.
Thúc đẩy và bảo đảm quyền con người ở Việt Nam đã được các nước.
Các tổ chức quốc tế đánh giá cao tại cái cơ chế rà soát định kỳ phổ quát của Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc qua các chu kỳ.
Báo cáo của Freedom House là vô giá trị và tôi thấy không cần thiết phải bình luận thêm.
Các tổ chức phản động thường xuyên sử dụng lá bài tự do dân chủ, nhân quyền gắn với mọi mặt trong đời sống.
Chỉ nhằm mục đích khắc họa Việt Nam với một diện mạo thù địch, lạc hậu.
Đi ngược lại với những giá trị phổ quát của thế giới.
Dã tâm của họ không phải là cải thiện nhân quyền cho bất cứ ai như trong tôn chỉ hoạt động.
Mà là tìm cách chống phá trong nước.
Kêu gọi quốc tế can thiệp vào Việt Nam.
Xóa bỏ vai trò lãnh đạo của Đảng.
Trong âm mưu hoạt động chống phá Việt Nam.
Vấn đề nhân quyền luôn được các thế lực thù địch coi là một mũi tấn công gây sức ép lớn.
Tuy nhiên, quan điểm chủ trương nhất quán của Đảng, Nhà nước Việt Nam là không ngừng mở rộng dân chủ xã hội chủ nghĩa.
Bảo đảm ngày càng tốt hơn các quyền con người.
Những gì mà Đảng và Nhà nước ta đã và đang làm là minh chứng rõ nét nhất.
Bác bỏ mọi luận điệu xuyên tạc về tình hình nhân quyền tại Việt Nam.
Việc bảo đảm và thúc đẩy quyền con người luôn được Đảng, Nhà nước ta thể chế hóa.
Cũng như thực thi nghiêm túc trong thực tiễn.
Theo báo cáo chỉ số hạnh phúc của Liên Hợp Quốc năm hai nghìn.
Việt Nam đứng thứ 83 trên 156 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Tăng 11 bậc so với năm 2022.
Chỉ số phát triển con người ở Việt Nam đã tăng 45,8% trong giai đoạn
Đưa Việt Nam nằm trong danh sách các nước có tốc độ tăng HDI cao nhất trên thế giới.
Chỉ số của Việt Nam đã tăng vượt bậc, bắt nguồn từ những ưu tiên, nỗ lực của chính phủ.
Các ban trong việc xây dựng, phát triển quyền con người, thúc đẩy bình đẳng xã hội.
Cùng với đó, các thành tựu trong công tác xóa đói giảm nghèo.
Đảm bảo an sinh xã hội là một trong những điểm sáng của Việt Nam.
Đặc biệt từ năm 2020 đến nay, cũng như nhiều nước khác trên thế giới.
Đại dịch COVID-19 đã ảnh hưởng sâu sắc đến mọi mặt của đời sống xã hội Việt Nam.
Với quan điểm luôn đặt con người làm trung tâm trong mọi chính sách, pháp luật của Đảng, Nhà nước.
Việt Nam đã triển khai hành động kịp thời, quyết liệt.
Coi việc bảo vệ sức khỏe, quyền lợi của người dân là ưu tiên cao nhất trong mọi chính sách, chương trình hành động.
Đẩy mạnh vấn đề an sinh xã hội.
Không để ai bị bỏ lại phía sau.
Với những nỗ lực của mình, dù trong khó khăn của dịch bệnh.
Việt Nam vẫn được đánh giá là một trong các quốc gia điển hình.
Trong tiến trình thực hiện các mục tiêu thiên niên kỷ của Liên Hợp Quốc.
Tiếp tục triển khai hiệu quả các mục tiêu phát triển bền vững.
Việt Nam đạt được những kết quả tốt như là về bảo trợ xã hội.
Về xóa đói giảm nghèo, về bình đẳng giới.
Đó là những lĩnh vực mà Việt Nam đã thực hiện rất tốt.
Đặc biệt là so sánh với các nước trong khu vực.
Đã có những bước tiến bộ vượt bậc.
Thời gian qua, đại dịch đã làm cho nhiều tiến độ bị tụt hậu.
Đặc biệt là trong xóa đói giảm nghèo, giảm bất bình đẳng.
Và ảnh hưởng đến tăng trưởng, bình đẳng cho đồng bào dân tộc thiểu số.
Tuy nhiên, chúng ta thấy rằng Việt Nam cũng đã có những cam kết.
Để tiến độ tốt hơn trong việc thực hiện những lĩnh vực này.
Và chúng tôi thấy rằng Việt Nam đã đạt được những kết quả tốt.
Phải nói là đặc biệt tốt trong các quyền về kinh tế, xã hội.
việc thực hiện quyền kinh tế xã hội
Hiện quyền con người theo cơ chế rà soát định kỳ phổ quát UPR.
Của Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc.
Cũng đã được Việt Nam triển khai hết sức nghiêm túc và hiệu quả.
Trong chu kỳ 1 và 2, Việt Nam đã trình bày và bảo vệ thành công báo cáo quốc gia.
Đồng thời tiếp thu những đóng góp của các quốc gia khác.
Trong chu kỳ 3, Việt Nam đã thông báo chấp thuận 241 trên 291 khuyến nghị, đạt 83,9%.
Chu kỳ 3 cũng là lần đầu tiên Việt Nam xây dựng báo cáo giữa kỳ tự nguyện.
Thực hiện các khuyến nghị UPR.
Cho đến nay, chỉ 79 quốc gia từng nộp báo cáo giữa kỳ tự nguyện.
Là một trong số ít các quốc gia xây dựng báo cáo này.
Việt Nam đã thể hiện trách nhiệm quốc gia thành viên, sự minh bạch và nghiêm túc của Việt Nam.
Đối với cơ chế UPR nói riêng và trong việc thực hiện các cam kết quốc tế.
Về bảo đảm quyền con người nói chung.
Trong bảo đảm và thúc đẩy quyền con người, Việt Nam luôn nỗ lực, nghiêm túc phê chuẩn.
và thực hiện các cơ chế
Công ước quốc tế về quyền con người, cũng như các cơ chế nhân quyền quốc tế.
Đặc biệt với những kinh nghiệm, nỗ lực của Việt Nam trong vai trò thành viên Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc.
Nhiệm kỳ 2014-2018, Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc năm 2020-2021.
Và vai trò chủ tịch ASEAN 2020 đã tạo tiền đề và củng cố niềm tin của các nước ASEAN.
Trong việc đề cử Việt Nam đại diện cho ASEAN ứng cử làm thành viên Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Việt Nam tham gia các công ước về nhân quyền thể hiện một nỗ lực của Việt Nam muốn thực hiện các tiêu chuẩn quốc tế.
Đặc biệt, Việt Nam trở thành nước có thu nhập trung bình.
Vì vậy, Việt Nam mong muốn khuôn khổ pháp luật và tư pháp đạt ngang với sự phát triển về kinh tế.
UNDP rất hoan nghênh các bước của Việt Nam đã tham gia vào các cơ chế nhân quyền trên thế giới.
Việt Nam đang có những bước tiến rất tốt và đúng hướng để.
Việc lần thứ hai Việt Nam ứng cử thành viên Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc.
Đã thể hiện mong muốn của các bạn trong việc đóng góp vào các nỗ lực chung của thế giới.
Nhằm thúc đẩy và bảo vệ quyền con người.
Điều ấn tượng là Việt Nam, một quốc gia có thu nhập trung bình thấp.
Nhưng lại đạt kết quả cao cho xếp hạng chỉ số phát triển con người trên thế giới.
Những thành tựu mà Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam đã đạt được trong quá trình xây dựng và phát triển đất nước.
Là những bằng chứng không thể phủ nhận cho các nỗ lực của Việt Nam trong lĩnh vực bảo đảm thực thi quyền con người.
Những kết quả đó đã đập tan mọi luận điệu xuyên tạc, vu cáo về vấn đề nhân quyền của các thế lực chống phá.
Những nội dung chính trong phần tiếp theo.
Tính từ 16 h ngày 5 tháng 11 đến 16 h ngày hôm nay, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 7.
Ca nhiễm mới, trong đó có 11 ca nhập cảnh và 7.480 ca ghi nhận trong nước tại 55 tỉnh thành phố.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội cho biết là từ 18 h ngày 5 tháng 11 đến 18 h ngày 6 tháng 11.
Thành phố Hà Nội ghi nhận 93 ca bệnh, trong đó có 54 ca cộng đồng, 39 ca trong khu cách ly và phong tỏa.
Các ca dương tính được phân bố tại 20 trong tổng số 30 quận huyện trên địa bàn thành phố.
Ghi nhận số ca mắc trong cộng đồng tăng cao, hai tỉnh Bình Thuận và Sóc Trăng đã cho tái lập.
Các chốt kiểm soát phòng chống dịch. Trong khi đó các tỉnh Bình Phước, An Giang và Bạc Liêu nâng cấp độ phòng dịch.
Cụ thể, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận quyết định từ 0 giờ ngày 8 tháng 11. Dương tính với
Thành phố áp dụng các biện pháp hành chính hoạt động theo cấp độ 4, tức là vùng đỏ.
Từ giờ ngày 7 tháng 11 tái thành lập chốt kiểm soát dịch đặt ở các cửa ngõ thành phố.
Huyện Hàm Thuận Bắc cũng nâng cấp độ dịch covid mười chín lên cấp 4.
Cùng ngày, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng yêu cầu người dân hạn chế ra đường.
Tỉnh cũng tái lập 3 chốt kiểm soát ở cửa ngõ giáp Bạc Liêu là quốc lộ 1, đường Quảng Lộ Phụng Hiệp và Nam sông Hậu.
Từ giờ ngày 6 tháng 11, thành phố Đồng Xoài, thị xã Phước Long và huyện Chơn Thành của tỉnh Bình Phước.
Dừng phục vụ ăn uống tại chỗ, chỉ được phép bán mang về.
Tỉnh Hậu Giang cũng quyết định từ 0 giờ ngày 6 tháng 11, người dân không được ra khỏi nhà kể từ 21 giờ đến 4 giờ ngày hôm sau.
Tạm dừng các dịch vụ ăn uống tại chỗ và chỉ được bán mang về.
Các tỉnh Bình Phước, Khánh Hòa, An Giang, Hậu Giang, Bạc Liêu yêu cầu quản lý chặt người về và đến từ các địa phương khác.
Trong đó, tỉnh Bình Phước yêu cầu người đến và về từ vùng dịch cấp độ 2, 3 thuộc thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Long An.
Phải xuất trình giấy chứng nhận âm tính với SARS-CoV-2 còn hiệu lực, theo dõi sức khỏe tại nhà hoặc nơi lưu trú trong vòng 7 ngày.
Hôm nay, trại giam Ninh Khánh thuộc Cục Cảnh sát Quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc trường giáo dưỡng Bộ Công an.
Phối hợp với Bệnh viện Công an tỉnh Ninh Bình đã tổ chức tiêm vaccine phòng covid mười chín mũi 2.
Hoàn thành tiêm vaccine phòng covid mười chín cho hơn 4.500 phạm nhân đang thi hành án tại trại giam Ninh Khánh.
Để bảo đảm an ninh an toàn tuyệt.
Đối trong quá trình tiêm vaccine, trại giam Ninh Khánh đã chủ động xây dựng phương án kế hoạch để triển khai thống nhất hiệu quả.
Đồng thời tổ chức tuyên truyền về tình hình dịch bệnh, tác dụng và lợi ích của việc tiêm vaccine phòng COVID-19 cho phạm nhân.
Sau khi được tuyên truyền, các phạm nhân tự nguyện viết cam kết đồng ý tiêm vaccine.
Bệnh viện Công an tỉnh đã chuẩn bị đầy đủ các thiết bị, dụng cụ, vật tư, biểu mẫu tiêm.
Chuẩn bị trang thiết bị, phương tiện xử lý cấp cứu trong trường hợp cần thiết.
Các phạm nhân trước khi tiêm phòng COVID-19 được thực hiện đo thân nhiệt, khám sàng lọc, khai thác bệnh sử.
Được tư vấn và giải thích những phản ứng có thể gặp sau tiêm, thông báo về tác dụng, liều lượng của loại vaccine được tiêm.
Các phạm nhân được giám sát xuyên suốt, nghiêm ngặt trong quá trình tổ chức tiêm và được theo dõi y tế sau tiêm.
Buổi tiêm phòng COVID-19 tại trại giam Ninh Khánh diễn ra theo đúng quy trình, quy định, an toàn, hiệu quả.
Bảo đảm đúng các quy định về phòng chống dịch covid mười chín.
Sáng nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hải Dương đã thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với 4 bị can.
Về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc trái phép qua game bài đổi thường rigvip thuộc giai đoạn hai.
Của vụ án Nguyễn Văn Dương, Phan Xào Nam và đồng phạm.
Hai bị can bị bắt về hành vi tổ chức đánh bạc gồm Lê Quý Ban và Vũ Nhân Tình.
Hai bị can bị bắt tạm giam về hành vi đánh bạc gồm Nguyễn Hải Hà và Vũ Xuân Tuấn.
Trước đó vào ngày 27 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương đã khởi tố bị can.
Và áp dụng biện pháp ngăn chặn đối với 9 đối tượng về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc trái phép.
Qua game bài đổi thưởng rigvip.
Trên cơ sở thông tin dữ liệu điện tử do cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Phú Thọ cung cấp.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh đã điều tra xác minh và bước đầu làm rõ từ tháng 5 năm hai nghìn.
Lê Quý Ban đã lập tài khoản ric và trở thành đại lý cấp 2 của Hà Văn Thắng, chú tại tỉnh Bắc Giang.
Theo thỏa thuận, Ban sẽ được hưởng lợi nhuận từ 1% đến 2% trên tổng số tiền giao dịch mua bán điểm ric.
Với đại lý cấp 1 và người đánh bạc.
Ban thuê một số đối tượng trông coi quán internet, trực máy tính và giao dịch với khách hàng có nhu cầu mua bán điểm ric.
Đồng thời tổ chức cho một số đối tượng đánh bạc bằng hình thức mua bán điểm ric.
Tổng số tiền giao dịch giữa Ban và Thắng khoảng 89 tỷ đồng.
Trong đó Ban được hưởng lợi hơn 1 tỷ đồng.
Còn tại Bình Phước, vào ngày hôm nay ngày 6 tháng 11, Công an tỉnh cho biết đã phối hợp với các cơ quan chức năng liên quan.
Tiếp tục tổ chức khám nghiệm hiện trường, điều tra làm rõ vụ việc một bé gái hơn 1 tháng tuổi.
Bị bức tường nhà nghỉ đè tử vong sau khi bị xe ô tô tông sập.
Cụ thể vào khoảng 21 giờ tối ngày 5 tháng 11, một người đàn ông trú tại huyện Bù Đốp, tỉnh Bình Phước.
Điều khiển xe ô tô loại 5 chỗ đi vào nhà nghỉ Lộc Phát có địa chỉ ở ấp Tân An, xã Tân Tiến, huyện Bù Đốp để nghỉ.
Tuy nhiên khi điều khiển xe vào thới sân thì bất ngờ chiếc xe lao về phía trước, tông thẳng vào phòng nghỉ đầu tiên.
Khiến một bức tường đổ sập đè thẳng lên người cháu Lê Kim Ngân hơn 1 tháng tuổi.
Con gái chủ nhà nghỉ đang nằm trên võng khiến cháu bé tử vong.
Ngày 6 tháng 11, Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đã bắt đối tượng truy nã Nguyễn Văn Nhi.
Sinh năm 1992, ngụ tại xã Đại Phước, huyện Nhân Trạch.
Về tội cố ý gây thương tích sau 8 năm lẫn trốn.
Theo hồ sơ công an, do có mâu thuẫn cá nhân nên ngày 24 tháng 9 năm 2012, Trần Phẩm, sinh năm 1991.
Đã rủ Nguyễn Văn Nhi và Huỳnh Văn Cường, sinh năm 1984, dùng tay chân và hung khí đánh anh Nguyễn Đức Kiếm Anh.
sinh năm 1986, trú tỉnh Đồng Nai gây thương tích 18% ở xã Đại Phước, huyện Nhân Trạch.
Vào cuộc điều tra, công an bắt được Phẩm và Cường, riêng Nhi bỏ trốn, nên cơ quan chức năng ra quyết định truy nã.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Nhân Trạch phối hợp với công an tỉnh Bình Thuận bắt được Nhi khi y đang lẫn trốn tại xã Tân Lập, huyện Hàm Thuận Nam.
Ngày hôm nay, cơ quan chức năng đang tiến hành điều tra nguyên nhân vụ cháy xảy ra tại căn nhà 2 tầng ở số 37 Trần Đình Xu, quận Nhất, thành phố Hồ Chí Minh.
Trước đó vào giữa đêm qua, người dân phát hiện khói bốc ra nghi ngút tại căn nhà rộng hơn 150 m2 nên đã hô hoáng, đập cửa, dùng bình cứu hỏa dập lửa nhưng không thành.
Do trong căn nhà chứa nhiều thiết bị văn phòng, mực in cùng những vật dễ cháy khác nên ngọn lửa bùng phát dữ dội.
Nhận tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã được điều động nhiều xe chuyên dụng cùng hàng chục cảnh sát chữa cháy đến hiện trường chữa cháy.
Lực lượng cứu hỏa đã chia nhiều hướng tiếp cận đám cháy. Sau hơn một giờ, đám cháy bị dập tắt. Vụ cháy không gây thương vong về người, song khiến nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã bảo vệ nhiều căn nhà xung quanh không bị cháy lan.
Thưa quý vị, hiện nay có rất nhiều hộ dân tại thành phố Hồ Chí Minh đang cảm thấy bức xúc về hóa đơn tiền nước tăng vọt sau khi chốt số nước kỳ 10 năm 2021.
Trước đó thì từ kỳ 6, 7, 8, 9, thành phố thực hiện giãn cách nên trong khoảng thời gian này không chốt được số nước.
Tại sao hóa đơn tiền nước kỳ 10 lại tăng cao và đơn vị cung cấp nước đã phản hồi ra sao?
Xin mời quý vị sẽ cùng theo dõi phóng sự sau đây.
Trường hợp chị Đặng Thị Thùy Dung.
Địa chỉ tại 295/58 đường Lê Đức Thọ, phường 17, quận Gò Vấp.
Theo chị Dung, đồng hồ nước này gắn suốt 3 năm qua.
Do sống một mình là chỉ sử dụng nước máy vào nấu nướng, nước sinh hoạt khác đều dùng nước giếng khoan.
Nên hàng tháng đều dưới đỉnh mức 4 khối một người.
Tuy nhiên, đợt nhận hóa đơn mới đây, chị giật mình vì mức nước tiêu thụ vượt gấp 2 lần của cả 3 năm qua.
Trong cái hóa đơn này tôi cảm thấy bất cập, đó là chỉ số cũ là 30.
Và chỉ số mới là 110.
Chứng tỏ là chỉ trong một tháng 10 đó là tôi đã tiêu thụ 80 khối.
Mà trong khi cái đồng hồ nước này tôi cách đây 3 năm tôi xây nhà.
Thì chẳng lẽ trong 3 năm đó tôi xài có 30 khối.
Mà chỉ trong vòng có một tháng mà tôi xài đến 80 khối.
Như vậy là có một sự bất cập rất là vô lý.
Phần lớn các phản ánh của nhiều hộ dân trong biên lai thông báo số nước tiêu thụ.
Và giá tiền phải đóng cho thấy gây bất lợi cho người dân như.
Chốt số ở các kỳ 6.
Ở mức tiêu thụ tối thiểu, mức đỉnh mức theo đầu người.
Các số dư còn lại dồn vào kỳ 10.
Đây là một trong những nguyên nhân số tiền phải đóng sau giãn cách tăng cao.
Nhà tôi là vẫn hai vợ chồng hai đứa con là bình quân mỗi tháng là khoảng 15 tới 16 khối.
Nếu mà vượt cái mức đó là khoảng 18 khối thôi.
Bỗng nhiên cái kỳ 10 này nó lên tới 24 khóm, con số không rõ.
Thường là đóng tầm khoảng 110 mấy, 120 mấy, có dữ lắm á.
Những cái tháng Tết là 150, 160 thì có. Còn.
Tháng này hình như nó lên tới 200 mấy, tại bữa hổm đóng gộp.
Đóng gộp 4 tháng nó ra tới 1 triệu mấy.
Giữa tháng 5 cho tới giữa tháng 10 mình đóng cửa hàng mà lại chỉ số nước lại tăng so với cái đồng hồ của.
Mình có một phòng ở hai mẹ con ở lại và cái chỉ số nước của nhà cung cấp nước.
Nó lại tăng mấy chục khối so với cái đồng hồ của hai mẹ con ở lại đó.
Mình thấy bất cập cái đó, vấn đề đó thôi.
Vậy mấy chục khối đó đi đâu?
Ở đâu ra.
Trong cái thời gian giai đoạn dịch bệnh khó khăn mà nhà nước không hỗ trợ nước mà lại còn tăng cái chỉ số đó không rõ ràng.
Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã đem phản ánh những bất cập của người dân tới đơn vị cung cấp nước.
Trả lời bằng văn bản, công ty cổ phần cấp nước Trung An thông tin như sau.
Do thực hiện giãn cách nên tính giả định mức tiêu thụ nước của ba kỳ gần nhất trước đó.
Cách tính giả định này có rủi ro sai số.
Giãn cách càng lâu, sai số sẽ càng lớn.
Những khách hàng cung cấp chỉ số nước mỗi tháng thông qua tin nhắn, ứng dụng hoặc website sẽ không gặp trường hợp này.
Để giải quyết khiếu nại thắc mắc về hóa đơn, đơn vị cấp nước cho biết sẽ giải quyết trên quan điểm đảm bảo quyền lợi của khách hàng.
Đối với chỉ số tiêu thụ cao hơn sẽ được phân bổ lại định mức, điều chỉnh đơn giá tương đương với các kỳ trước.
Đối với chỉ số thấp hơn sẽ thống nhất việc giữ chỉ số đến khi khách hàng sử dụng vượt quá hoặc hoàn tiền theo yêu cầu.
Trường hợp chỉ số tiêu thụ tăng do bể ống trong sẽ được xem xét giải quyết theo từng trường hợp.
Lãnh đạo Tổng công ty cấp nước Sài Gòn Sawaco cũng cho biết sẽ không để khách hàng thiệt nếu bị cách tính giả định gây bất lợi.
Thưa quý vị, do số ca F0 liên tục tăng trong mấy ngày qua, nên tỉnh An Giang đã nâng cấp độ dịch lên cấp độ 3, mức nguy cơ cao trên toàn tỉnh, đặc biệt là có đến 23 xã trên địa bàn đã nâng lên ở cấp độ 4.
Tức là ở mức có nguy cơ rất cao.
Cùng với đó, tỉnh An Giang cũng đã khẩn trương ban hành các biện pháp hành chính để chống dịch, như tạm dừng hoạt động vận tải hành khách công cộng đường bộ, đường thủy nội địa, tạm dừng các cơ sở kinh doanh dịch vụ có nguy cơ lây nhiễm cao, đặc biệt chỉ cho phép các cửa hàng kinh doanh thức uống thực phẩm bán mang về.
Trong ngày hôm nay, tỉnh An Giang ghi nhận số F cao kỷ lục với 491 ca.
Nhằm chủ động ứng phó, tỉnh đang đẩy mạnh xét nghiệm tầm soát Covid-19 và khẩn trương xây dựng hệ thống oxy trung tâm, nâng cấp các khu điều trị tập trung, nhân rộng mô hình cách ly điều trị F0 nhẹ tại nhà.
Mặc dù số ca F ghi nhận tại tỉnh An Giang chủ yếu ở khu phong tỏa cách ly, tuy nhiên dịch bệnh vẫn diễn biến khá phức tạp.
Do đó, để đảm bảo an toàn, người dân nên hạn chế đi lại khi không cần thiết và phải chấp hành nghiêm các biện pháp về 5K.
Theo số liệu của Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh, đến ngày hôm nay, sau 10 ngày tổ chức thực hiện chiến dịch tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ từ 12 cho đến 17 tuổi cơ bản đã hoàn thành và đạt tỷ lệ 95.
Cụ thể theo báo cáo, tổng số trẻ dự kiến tiêm vaccine covid mười chín trên địa bàn là 780 em.
Tuy nhiên, sau rà soát, số trẻ cần tiêm vaccine là 668.473 em, trong đó trẻ đi học là 608.809, trẻ không đi học là.
59.664 em. Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức chiến dịch tiêm vaccine COVID-19 tại trường học, tại cộng đồng và tại bệnh viện.
Sau 10 ngày từ ngày 27 tháng 10 đến ngày 5 tháng 11, Thành phố Hồ Chí Minh đã tiêm vaccine cho 639.976 trẻ. Trong đó tỷ lệ tiêm cho trẻ đi học đạt 93,3%, 568.057 trẻ trên 608.809 trẻ.
Hiện một số trung tâm y tế vẫn đang triển khai tiêm vét cho các trẻ hoãn tiêm.
Trong điều kiện thích ứng với dịch Covid-19, các sản phẩm một chuyến đi nhiều điểm đến đảm bảo tính an toàn sẽ là nhu cầu của hầu hết các du khách.
Sau các tỉnh ở Nam Trung Bộ, Đông Nam Bộ thì thành phố Hồ Chí Minh đã và đang thực hiện lộ trình kết nối với các tỉnh vùng đồng bằng sông Cửu Long nhằm kích thích cũng như là kích hoạt và sớm khôi phục ngành du lịch.
Lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh vừa có buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Đồng Tháp về chương trình hợp tác phát triển du lịch giữa hai địa phương.
Được đánh giá là địa phương có nhiều tiềm năng phát triển du lịch với các sản phẩm hấp dẫn đa dạng, phù hợp với thị trường khách du lịch thành phố Hồ Chí Minh.
Nhiều doanh nghiệp lữ hành tại thành phố cũng rất chú trọng và quan tâm khai thác tour tuyến chương trình du lịch phục vụ khách tại khu vực này.
Thực tế, khi chưa thể mở cửa đón khách quốc tế, thị trường nội địa là cơ hội duy nhất của ngành du lịch để vượt qua giai đoạn khó khăn do tác động của dịch Covid-19.
Bên cạnh những sản phẩm du lịch nội vùng, thì sản phẩm du lịch liên tuyến đặc sắc là một trong những yếu tố có ý nghĩa quyết định khôi phục ngành du lịch.
Là một trung tâm thành phố du lịch lớn nhất cả nước thì Thành phố Hồ Chí Minh có hơn 1.000 doanh nghiệp kinh doanh dịch vụ lữ hành.
Trong đó có những cái doanh nghiệp có rất là nhiều uy tín.
Và có kinh nghiệm cũng như quy mô hoạt động lớn.
Thành phố Hồ Chí Minh chúng ta thì cũng đã tiêm 100% người dân số được tiêm mũi 1 và hơn 80% được tiêm mũi 2.
Như vậy thì từ cái thế mạnh đó, chúng ta Thành phố Hồ Chí Minh đã chủ động để kết nối trở lại với tất cả các tỉnh thành trên địa bàn cả nước.
Để làm sao đẩy mạnh được cái liên tuyến, liên kết vùng.
Để du khách có thể đi được trong.
Đẩy mạnh cái du lịch nội địa nó được đảm bảo an toàn trong cái giai đoạn thích ứng với dịch Covid-19 trong thời điểm hiện nay.
Liên kết vùng được coi là chìa khóa vàng để khôi phục ngành du lịch.
Tuy nhiên, yếu tố được nhấn mạnh trong liên kết là mỗi tỉnh thành cần giữ nguyên thế mạnh của mình trên tinh thần hòa nhập nhưng không hòa tan.
Việc liên kết phải tạo ra các sản phẩm mới phù hợp tâm lý thị hiếu từng phân khúc và có tính đặc trưng vùng miền.
Đặc biệt khi dịch bệnh vẫn diễn biến khó lường thì phát triển du lịch phải gắn với việc đảm bảo an toàn phòng dịch, chấp hành nghiêm các tiêu chí du lịch phải an toàn, an toàn trong du lịch.